Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cho biết vừa phối hợp với Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ hai nghi can gây ra vụ cướp tại ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh ở số 23 phố Huỳnh Thúc Kháng, quận Đống Đa.
Các đối tượng bị bắt gồm Phùng Hữu Mạnh sinh năm 1997 và Hoàng Ngọc sinh năm 1978. Cơ quan chức năng xác định chủ mưu vụ cướp là Hoàng Ngọc. Do làm ăn thua lỗ dẫn đến nợ nần, Ngọc đã rủ Mạnh cướp tiền của ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 7, trong lúc cán bộ nhân viên ngân hàng BIDV thực hiện các giao dịch phục vụ khách hàng, thì bất ngờ xuất hiện hai đối tượng có vũ trang, nổ súng uy hiếp, khống chế giao dịch viên, bảo vệ và cướp tiền mặt tại quầy giao dịch.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh đã nhanh chóng thông báo với Công an phường Láng Hạ, bảo đảm an toàn cho khách hàng và giao dịch viên.